Sau khi phát hiện lực lượng chức năng, người này báo cho khách hát nghỉ, đồng thời mở cửa thoát hiểm bên trong phòng karaoke để khách cùng các cô gái thoát thân ra ngoài.
Trước đó, chủ quán này đã ký cam kết dừng hoạt động quán karaoke để phòng chống dịch covid mười chín.
Với những vi phạm này, Ủy ban nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột đã quyết định xử phạt ông Ibi 20 triệu đồng theo điều 12 Nghị định 117 năm 2020 của Chính phủ về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế.
Sáng sớm nay ngày 2 tháng 6, các lực lượng chức năng tại trạm kiểm soát liên ngành phòng chống dịch COVID-19 huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La phát hiện xe tải mang biển kiểm soát 26C07953 chở hai người trên thùng xe đi từ Quảng Ninh lên Sơn La.
Thời điểm kiểm tra, trong thùng có mắc võng và phát hiện hai người đàn ông. Xung quanh là nhiều thùng xốp đựng hàng hóa.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng đã yêu cầu các trường hợp này khai báo y tế bắt buộc và tiến hành xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Trước đó, ngày 30 tháng 5, các lực lượng chức năng trạm kiểm soát liên ngành phòng chống dịch COVID-19 huyện Vân Hồ cũng đã phát hiện xe tải mang biển kiểm soát 89H 00014 đi từ Hải Dương đến Sơn La, chở 4 người trong thùng xe.
Việc một số cá nhân cố tình vi phạm các quy định phòng chống dịch COVID-19 đã khiến cho nhiều người bức xúc bởi nguy cơ làm lây lan dịch bệnh rất là cao.
Ra đây, ra đây, ra đây.
Ok rồi đấy.
Những ngày qua, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ngãi tập trung cao độ ngăn chặn xử lý các phương tiện ô tô từ vùng dịch tìm mọi cách vượt chốt kiểm soát y tế, đặc biệt là tình trạng loại hình xe ghép, xe ké đã lén lút chở khách về từ vùng dịch.
những ngày qua lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh quảng ngãi tập trung cao độ ngăn chặn xử lý các phương tiện ô tô từ vùng dịch tìm mọi cách vượt chốt kiểm soát y tế đặc biệt là tình trạng loại hình xe ghép xe ké đã lén lút chở khách về từ vùng dịch tìm mọi cách vượt chốt kiểm soát y tế
Trường hợp ô tô biển số 76A 09124 đã lên Facebook đăng bài xe ghép Đà Nẵng, Quảng Ngãi nhận chở khách từ Đà Nẵng, Quảng Ngãi.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ngãi đã phối hợp với lực lượng thanh tra giao thông tại chốt kiểm tra y tế ở huyện Bình Sơn, phát hiện ô tô 7 chỗ chở khách từ thành phố Đà Nẵng về Quảng Ngãi.
Mặc dù hoạt động vận tải chở khách nhưng xe không gắn phù hiệu theo quy định. Tình trạng này diễn ra phổ biến trên tuyến Đà Nẵng, Quảng Ngãi.

lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh quảng ngãi đã phối hợp với lực lượng thanh tra y tế ở huyện bình sơn phổ biến trên tuyến đà nẵng
Tuy nhiên, đến thời điểm này, việc trồng dứa đã giao đất về cho các hộ dân tự trồng và tiêu thụ. Hiện nay, đầu ra của dứa chỉ phụ thuộc vào thương lái và bán lẻ tại các chợ cóc mà không thể vào các đầu mối lớn như siêu thị hay chế biến bởi không có các giấy chứng nhận nguồn gốc xuất xứ của sản phẩm.
Do đó, để tháo gỡ khó khăn cho nông sản như dứa, huyện đang có kế hoạch khoanh vùng, đưa các hộ vào mô hình trồng để có chứng nhận OCOP để có thể đưa vào các siêu thị lớn.

Chúng tôi cũng đã làm cái việc đó chính là giới thiệu để đưa cái sản phẩm này vào chuỗi nông sản ở trên địa bàn trong và ngoài địa bàn thành phố Hà Nội. Thế và.
Đối với huyện Ba Vì thì năm nay thì chúng tôi cũng phấn đấu là xây dựng ba cái chuỗi sản phẩm liên kết.
Một trong các chuỗi sản phẩm liên kết đó chính là cái tiêu thụ sản phẩm nông sản, trong đó là có sản phẩm dứa và một số sản phẩm khác.
Một vài sản phẩm của Ba Vì như miến rong Minh Quang, chè Ba Trại.
Đã được đăng ký thương hiệu và có thị trường tiêu thụ ổn định, giá tăng hơn so với bán lẻ trước đây.
Câu chuyện quả dứa cũng như nhiều loại nông sản khác cũng đang đợi hướng đầu ra và khâu chế biến để người trồng không còn chỉ phụ thuộc vào thương lái.
Dứa ở Ba Vì vốn nổi tiếng là dứa mật, nhưng nay với người nông dân chỉ là những quả đắng.
Thưa quý vị, khu vực ven biển Trà Cổ, thành phố Móng.
Cái, tỉnh Quảng Ninh là nơi người dân đến khai thác hải sản.
Phần lớn trong số họ là đánh bắt ngao, vạng, hà và đào sá sùng.
Tuy vất vả nhưng công việc này cũng đã ít nhiều giúp họ trang trải cuộc sống gia đình, ghi nhận của phóng viên thời sự.
Vùng bãi bồi cát ven biển Trà Cổ, 3 giờ chiều, khi nước biển lên cao và rút cạn trong ngày.
Khi cái nắng còn đang chói chang thì chị Ngô Thị Yến, một người phụ nữ hơn 40 tuổi, vẫn cặm cụi đánh bắt ngao.
Cùng chung hoàn cảnh với chị Yến, chị Đặng Thị Tâm cũng theo nghề đánh bắt thủy hải sản trên biển nhiều năm qua.
Giữa cái nắng oi ả có phần bỏng rát, chị Tâm đã trang bị đầy đủ quần áo chống nắng, đầu đội nón, chân đi ủng để thuận lợi cho công việc của mình.
Cả một buổi chiều miệt mài, rồi cuối cùng thành quả lao động của chị Tâm là thu về gần 2 kg ngao, sá sùng các loại.
Nếu bán được thì chị cũng có khoảng 300.000 đồng.
Còn nếu không bán thì gia đình có thức ăn.
Đỡ một phần chi phí.
Xuôi theo sóng biển nơi cực Bắc của Tổ quốc, người ta vẫn thường quen với cảnh tượng tàu thuyền nhộn nhịp, cảnh bốc xếp hàng hóa hối hả.
Ấy vậy mà có một khung cảnh khác, lặng lẽ hơn, âm thầm hơn.
Nhưng lại là một mảnh ghép không thể thiếu trong bức tranh đời sống của ngư dân ven biển.
Đó chính là công cuộc mưu sinh của người lao động tự do như chị Yến, chị Tâm trong phóng sự này.
Nói chung thì nói về đủ thì không đủ.
Bởi vì mình đi biển thì còn có lúc này lúc nọ.
Nên nếu mà có công việc ổn định ấy, tôi mong là có một cái công việc ổn định thì là đi làm nó lương theo tháng ấy chị.
Một tháng 6 triệu hay 5 triệu thì nó vẫn đều hơn.
Bà con bình thường mà không, những hộ không nuôi trồng thì cứ một tháng là có một con nước thì bà con vẫn đi biển.
Tuy nhiên thì khi mà có dịch Covid thì các cái sản phẩm thu nhập từ biển.
Ví dụ mang bán đi thì giá nó sẽ giảm hơn so với cả cái thời không có dịch.
Cái giá cả xuống, giả sử như một cân hải sản mà đánh bắt lên trong cái thời điểm năm chưa có dịch thì giá rất cao.
Cái cầu du lịch đến Móng Cái rất đông.
Mà khi mà có dịch Covid rồi thì cái du lịch nó đến ít, người dân đến đây ít thì cái tiêu thụ hải sản nó chỉ cung ứng cho nội địa thôi. Một ngày nắng mới lại bắt đầu nơi cửa biển.
Và cũng là một ngày, những ngư dân nơi đây lại tiếp tục công việc quen thuộc của mình.
Trong vất vả, tất cả họ đều ước mơ về một ngày mai tươi sáng hơn.